Việt Nam ủng hộ Hungary mở rộng hợp tác với các nước ASEAN, đề nghị Hungary tiếp tục thúc đẩy quan hệ toàn diện giữa Việt Nam và EU, trong đó có việc sớm ký chính thức, phê chuẩn và thực hiện đầy đủ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Hiện nay đầu tư của Hungary vào Việt Nam còn thấp, hiện mới có 17 dự án với tổng mức đầu tư 63,5 triệu đô la Mỹ.
Tổng Bí thư đề nghị nâng cao hiệu quả hoạt động của Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế Việt Nam Hungary.
Cải thiện chính sách và môi trường đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi cho hàng Việt Nam có mặt nhiều hơn trên thị trường Hungary, nhất là nông lâm thủy sản, hàng dệt may, giày dép.
Đánh giá cao việc Hungary cho Việt Nam vay ưu đãi 500 triệu euro.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên cần lựa chọn những dự án phù hợp năng lực và nhu cầu, thúc đẩy việc phê duyệt các dự án đã được chọn.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thống nhất tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng, an ninh, giáo dục đào tạo.
Văn hóa, thể thao du lịch và lao động, tăng cường quan hệ giữa hai đảng cầm quyền.
Cũng tại hội đàm, Thủ tướng Viktor Orbán đánh giá cao vị trí và những đóng góp của cộng đồng người Việt tại Hungary.
Đồng thời khẳng định chính phủ Hungary sẽ tiếp tục tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Hungary sinh sống ổn định.
Phát huy vai trò cầu nối cho quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Các văn kiện được ký kết lần này gồm: 1.
Hiệp định liên chính phủ về tương trợ tư pháp trong lĩnh vực dân sự.
Bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Hungary.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Bộ Y tế Việt Nam và Bộ Công nghệ và Sáng tạo Hungary.
bốn kế hoạch hợp tác giáo dục giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Giữa Bộ Giáo dục Việt Nam và Bộ Nguồn Nhân lực Hungary.
Bản ghi nhớ giữa Hiệp hội ngành nước Hungary và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Về việc thực hiện dự án cung cấp nước sạch Quảng Bình II.
Bản ghi nhớ giữa Hiệp hội ngành nước Hungary và Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Về dự án xử lý nước tại tỉnh Vĩnh Long.
Bản ghi nhớ giữa Hiệp hội ngành nước Hungary và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Về dự án cấp nước sạch tại tỉnh Thanh Hóa.
Tiếp đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Đã gặp gỡ báo chí hai nước và quốc tế tại nhà Quốc hội ở thủ đô Budapest.
Phát biểu tại họp báo, Thủ tướng Viktor Orbán cho biết.
Hungary bắt đầu thích nghi với tình hình mới và mở cửa sang hướng đông.
Xây dựng chiến lược với các quốc gia như Việt Nam.
Thủ tướng Viktor Orbán nhận định Việt Nam là quốc gia thành công đặc biệt.
Có tốc độ phát triển kinh tế trên sáu.
Một năm và trong thập kỷ tới sẽ là một trong những quốc gia.
Có tốc độ phát triển kinh tế nhanh nhất thế giới.
Không có thất nghiệp và vai trò chính trị trên thế giới được tăng cường đáng kể.
Nhiều cường quốc mong muốn thúc đẩy quan hệ chặt chẽ hơn với Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán cho biết.
Hai bên vừa có cuộc hội đàm hiệu quả trong bầu không khí hữu nghị.
Chân thành, tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Hai bên đã trao đổi về tình hình mỗi nước, đánh giá thực trạng quan hệ song phương.
Và xác định những định hướng lớn nhằm củng cố phát triển quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa Việt Nam và Hungary.
Để làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán đã nhất trí.
Nâng khuôn khổ quan hệ Việt Nam Hungary lên mức đối tác toàn diện.
Cũng nhân chuyến thăm, hai bên đã ký kết một số văn kiện hợp tác.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ tin tưởng.
Thúc đẩy triển khai quan hệ đối tác toàn diện.
Và thực hiện tốt các thỏa thuận đạt được.
Sẽ đưa quan hệ hai nước tiếp tục phát triển lên tầm cao mới.
Vì lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước.
Trước đó, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hungary.
Sáng cùng ngày, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến đặt hoa tại quảng trường Những Người Anh Hùng ở thủ đô Budapest.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Do ông Adam Sikov, giám đốc điều hành Hiệp hội Doanh nghiệp Hoa Kỳ tại Việt Nam dẫn đầu.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đến Việt Nam.
Dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2020.
Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam Hoa Kỳ hai nghìn.
Thủ tướng đánh giá hiện nay quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ đang phát triển mạnh mẽ trên các lĩnh vực.
Việt Nam coi trọng quan hệ hợp tác với Hoa Kỳ.
Thời gian qua, quan hệ này đang phát triển mạnh mẽ.
Kim ngạch xuất khẩu của Hoa Kỳ vào Việt Nam cũng tăng mạnh.
Ông Adam Sitkoff cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định các doanh nghiệp Hoa Kỳ đánh giá rất cao nỗ lực của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Về cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút mạnh mẽ khách du lịch quốc tế.
Đại diện một số tập đoàn Hoa Kỳ cũng bày tỏ quyết tâm mở rộng đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Mong muốn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam quan tâm tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Cho các doanh nghiệp này làm ăn thành công tại Việt Nam.
Nhất là trên lĩnh vực kinh tế số, kết nối số, thành phố thông minh, dược phẩm, phát triển năng lượng.
Cũng như tăng cường hỗ trợ Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn thành công tại Việt Nam.
Coi đây là nhân tố quan trọng đóng góp vào mối quan hệ hai nước.
Thủ tướng cũng hy vọng các doanh nghiệp Hoa Kỳ đẩy mạnh hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Đặc biệt là các doanh nghiệp Hoa Kỳ có thế mạnh trong lĩnh vực kinh tế số.
Tăng cường hợp tác, chuyển giao công nghệ cho phía Việt Nam.
Việt Nam mong muốn duy trì quan hệ thương mại cân bằng với Hoa Kỳ.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc.
Dẫn đầu đoàn đại biểu sang thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Đang phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu.
Hàn Quốc hiện là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam.
Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, ông Hu Chang Su cho biết.
Đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam ngày càng được đẩy mạnh.
Ông Hu Chang Su mong muốn chính phủ Việt Nam tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Hàn Quốc.
Lãnh đạo Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc cũng cho rằng.
Quan hệ hai nước không chỉ tập trung vào kinh tế.
Mà còn mở rộng ra nhiều lĩnh vực khác nhau như văn hóa, du lịch.
Hiện đang rất phát triển.
Nhắc đến thành tích của đội tuyển bóng đá Olympic Việt Nam.
Dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Park Hang Seo trên đấu trường châu lục.
Ông Hu Chang Su cho biết báo chí Hàn Quốc rất quan tâm, thông tin nhiều về đội tuyển Việt Nam.
Và đánh giá đội tuyển Việt Nam sẽ tiếp tục đạt thành tích cao hơn.
Khẳng định chính phủ Việt Nam luôn hoan nghênh và sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc đầu tư thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các doanh nghiệp Hàn Quốc tham gia đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ cao, công nghiệp nặng.
Phát triển cơ sở hạ tầng và có sự kết hợp tốt hơn, chặt chẽ hơn.
Giữa doanh nghiệp FDI Hàn Quốc với doanh nghiệp Việt Nam.
Và tăng cường nhập khẩu hàng hóa Việt Nam để cân bằng cán cân thương mại.
Chiều nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với chính quyền nhân dân khu tự trị dân tộc Choang.
Tỉnh Quảng Tây Trung Quốc tổ chức lễ công bố chính thức mở cặp cửa khẩu song phương.
Chima, Lộc Bình, Lạng Sơn, Việt Nam, Ái Điểm, Ninh Minh, Quảng Tây Trung Quốc.
Nhằm thu hút đầu tư vào cửa khẩu cũng như là các doanh nghiệp tham gia xuất nhập khẩu hàng hóa.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội vùng biên giới nói riêng và tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Tham dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng các bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương và một số cơ quan, ban ngành liên quan.
Trong những năm qua, quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa tỉnh Lạng Sơn và tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Luôn được tăng cường thúc đẩy, ngày càng đi vào chiều sâu và thiết thực hiệu quả trên mọi mặt.
Hàng năm thu hút khoảng gần 3.000 doanh nghiệp Việt Nam tham gia hoạt động xuất nhập khẩu qua địa bàn.
Qua đó nâng tổng kim ngạch xuất khẩu hàng năm đạt trên 8 tỷ đô la.
Việc chính thức mở cặp cửa khẩu song phương Chi Ma Ái Điểm là dấu mốc quan trọng.
Khẳng định sự phát triển quan hệ hợp tác giữa tỉnh Lạng Sơn với khu tự trị dân tộc Choang tỉnh Quảng Tây nói riêng.
Và giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc nói chung.
Qua đó góp phần củng cố và đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác hai bên.
Đặc biệt trong việc thúc đẩy giao thương hàng hóa, hợp tác du lịch, giao lưu nhân dân hai bên.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, do khối lượng đất đá bị sạt lở quá lớn đã chắn ngang quốc lộ 15C.
Nên tuyến đường đến huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa rất khó khăn.
Với sự nỗ lực của chính quyền địa phương, đến chiều nay, tuyến quốc lộ đã được thông xe trở lại sau 10 ngày bị tắc nghẽn.
Do mưa lớn kéo dài, hàng chục nghìn tấn đất đá đã sạt lở xuống các tuyến đường tại huyện Mường Lát.
Trong đó có quốc lộ 15C, trục giao thông chính chạy xuyên huyện và hướng xuống các huyện miền xuôi.
Sạt lở diễn ra tại nhiều điểm trên quãng đường dài nên việc khắc phục hậu quả rất khó khăn.
Có những vị trí tưởng như đã thông nhưng ngay sau đó đất đá lại tiếp tục sạt xuống.
Gây ách tắc trở lại. Sau nhiều ngày huy động lực lượng với quyết tâm cao độ.
Hiện tại các phương tiện cơ giới đã có thể chạy thẳng đến trung tâm huyện Mường Lát.
Trong thời điểm toàn huyện đang phải đối mặt với hậu quả nặng nề do thiên tai.
Việc thông tuyến quốc lộ 15C có ý nghĩa to lớn đối với chính quyền và nhân dân tại đây.
Bởi nhiều hoạt động cứu trợ, thiết bị, vật tư và hàng hóa đang chờ sự khai thông của tuyến đường này.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, sau tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga về việc máy bay Mỹ sử dụng bom.
Có chứa chất phốt pho trắng để oanh tạc ở thị trấn của Syria. Bộ Quốc phòng Mỹ đã lên tiếng phủ nhận.
Cáo buộc này và khẳng định không có đơn vị quân sự nào của Mỹ ở khu vực này được trang bị vũ khí phốt.
Trắng. Ngày 8 tháng 9, truyền thông Nga đồng loạt đưa tin hai máy bay F-15 của Mỹ đã ném bom phốt.
Xuống tỉnh Deir ez-Zor của Syri. Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Mỹ Sean Robertson khẳng định.
Ở thời điểm đó, bộ này không hề nhận được bất cứ báo cáo nào về việc sử dụng phốt pho trắng.
Phốt pho trắng hiện được coi là chất cấm và là loại vũ khí hóa học do có thể gây chết người và gây.
Thương tật nghiêm trọng. Truyền thông Đức đưa tin Berlin có thể sẽ tham gia liên quân do Mỹ đứng.
Đầu tiến hành không kích nhằm vào lực lượng chính phủ Syria trong trường hợp Damas sử dụng vũ khí.
Hóa học. Hiện Bộ Quốc phòng Nga cảnh báo một nhóm khủng bố tại Syria đang lên kế hoạch sử dụng.
Vũ khí hóa học nhằm vào dân thường tại tỉnh Idlib của Syri với mục đích kích động các nước phương.
Tây tấn công Damas. Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Tổng thống Nga Putin ngày hôm nay đã có.
Cuộc hội đàm tại Vladivostok, Liên bang Nga về các hoạt động kinh tế chung trên các đảo tranh chấp.
Mà Nga gọi là Nam Kuri, trong khi Nhật Bản gọi là lãnh thổ phương Bắc.
Theo Tổng thống Nga Vladimir Putin, mối quan hệ giữa Nga và Nhật Bản đang phát triển đều đặn.
Lần đầu tiên mối quan hệ này bao gồm hợp tác giữa Bộ Quốc phòng hai nước. Trong khi đó.
Thủ tướng Abe bày tỏ mong muốn thảo luận với Tổng thống Putin về một hiệp ước hòa bình giữa.
Nhật Bản và Nga. Trong cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo thảo luận về các vấn đề an ninh khu vực.
Nhật Bản hy vọng xây dựng lòng tin thông qua các hoạt động kinh tế như một bước tiến tới giải quyết tranh.
Lãnh thổ kéo dài nhiều thập kỷ qua đối với các hòn đảo mà Nga đang kiểm soát và cuối cùng ký kết.
Một hiệp ước hòa bình sau chiến tranh thế giới thứ hai. Nga cũng muốn thu hút đầu tư của Nhật Bản vào.
Khu vực Viễn Đông giàu tài nguyên, cụ thể là các hoạt động kinh tế chung trên các hòn đảo tại.
Khu vực mà ông Abe và ông Putin đã nhất trí năm 2017, bao gồm nuôi trồng thủy sản và du lịch.
Bộ Tài chính Malaysia xác nhận.
Nước này đã chính thức hủy bỏ hai dự án xây dựng đường ống dẫn dầu và khí đốt có tổng trị giá là.
Hơn 1 tỷ đô la Mỹ và một đường ống dẫn dầu khác trị giá là 795 triệu đô la Mỹ ký kết với Trung Quốc. Đây.
Là một trong những nỗ lực của chính phủ Malaysia nhằm cắt giảm khoản nợ quốc gia hiện đang ở mức.
Là khoảng 250 tỷ đô la Mỹ. Bộ trưởng Tài chính Malaysia không tiết lộ chi phí mà Malaysia sẽ phải gánh chịu khi hủy.
Dự án. Trước đó, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad xác nhận hủy bỏ 3 dự án có tổng giá trị 22 tỷ đô la Mỹ ký kết giữa.
Trung Quốc và Malaysia cho tới khi Kuala Lumpur thanh toán được các khoản nợ. Các dự án bao gồm một dự.
Án đường xe lửa và hai dự án đường ống dẫn dầu. Thủ tướng Mahathir cũng từng tuyên bố ông muốn.
Duy trì quan hệ hữu hảo với Trung Quốc, chào đón các dự án đầu tư từ nước này, miễn là các dự án có lợi cho Malaysia.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.